Chuyển sang những thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Đang xử lý vi phạm của nhóm đối tượng gồm 31 thanh thiếu niên sử dụng hung khí nguy hiểm để giải quyết mâu thuẫn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Nông đã giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với 8 đối tượng, tiếp tục triệu tập các đối tượng có liên quan hiện đang bỏ trốn.
Do mâu thuẫn với nhóm thanh niên thuộc xã Hiển Quan, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Trong đó có Đỗ Đình Tuyến ở khu 14 xã Hiền Quan.
Vào ngày 7 tháng 6, đối tượng tên Nhật và Trung đã cùng hàng chục thanh niên khác.
Mang theo các loại hung khí hẹn gặp Tuyến ở cầu Ngọc Tháp.
Khi không thấy nhóm của Tuyến, Trung Nhật cùng một số thanh niên đã đến xã Hiền Quan, huyện Tam Nông.
Tại đây nhóm của Trung Nhật bị một nhóm thanh niên khác đứng hai bên đường dùng gạch đá ném vào người.
Hai nhóm đã xảy ra hỗn chiến gây mất an ninh trật tự.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ một xe mô tô, một chai nhựa dung tích 1,5 lít bên trong có chứa xăng.
Một con dao tự chế dài 94 cm.
Ngoài việc xử lý các đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Cơ quan công an sẽ xử lý nghiêm các trường hợp giao xe hoặc để cho người không đủ điều kiện theo quy định.
Điều khiển phương tiện tham gia giao thông.